Tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, trưởng ban chỉ đạo điều hành giá quốc gia.
Chủ trì họp ban chỉ đạo đánh giá về công tác điều hành giá nửa đầu năm.
Thảo luận những biện pháp nhằm quyết tâm thực hiện các mục tiêu đề ra.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá việc sớm kiểm soát được dịch COVID-19 đã tạo điều kiện cho phát triển.
Với quyết tâm cao thực hiện mục tiêu kép, Thủ tướng nhắc lại.
Thời gian qua, chính phủ đã có nhiều biện pháp thúc đẩy kích cầu nội địa.
Nhất là du lịch, hàng không, dịch vụ bán lẻ.
Thủ tướng cho biết, 6 tháng đầu năm, GDP cả nước chỉ đạt 1,81%, mức thấp nhất trong 10 năm qua.
Nhưng vẫn là mức cao của thế giới.
Để thúc đẩy xuất khẩu của nước ta trong nửa cuối năm, Thủ tướng nhấn mạnh bốn nhiệm vụ chính.
Thứ nhất, phấn đấu tăng trưởng đạt 4.
Thứ hai, bảo đảm an sinh xã hội và chống thất nghiệp.
Thứ ba là đặt mục tiêu kiểm soát chỉ số giá tiêu dùng không quá 4.
Thứ tư là bảo đảm các cân đối lớn của nền kinh tế.
Nhất là trong bối cảnh nửa cuối năm xảy ra nhiều yếu tố bất thường như mưa bão, lũ lụt.